các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho vay và đưa hối lộ. Các bị cáo có liên quan cũng chịu mức án từ 3 năm tù treo đến chung thân.
Bên cạnh đó, do tòa án đã giải quyết phần dân sự trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Có liên quan trách nhiệm của bà Trương Mỹ Lan.
Nên bà phải chịu án phí dân sự sơ thẩm lên đến hơn 674 tỷ đồng.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên án đối với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác.
Trong vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và nhiều đơn vị khác.
Trong 86 bị cáo, bà Trương Mỹ Lan phải nhận mức án cao nhất là tử hình.
Về các tội tham ô tài sản, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và đưa hối lộ.
Ngoài tuyên trách nhiệm hình sự, dân sự của từng bị cáo.
Và những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan vụ án.
Hội đồng xét xử sơ thẩm còn thông báo mỗi bị cáo phải chịu 200.000 đồng án phí hình sự sơ thẩm.
Ngoài ra, bà Trương Mỹ Lan còn phải chịu gần 674 tỷ đồng án phí dân sự sơ thẩm.
Đây được xem là mức án phí khủng nhất trong lịch sử tố tụng.
Theo Điều 21 Nghị quyết 326/2016 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định về mức thu, miễn giảm, thu nộp quản lý và sử dụng án phí, lệ phí của tòa án.
Thì các loại án phí trong vụ án hình sự gồm án phí hình sự sơ thẩm, án phí hình sự phúc thẩm.
Án phí dân sự sơ thẩm đối với trường hợp tòa án giải quyết cả phần dân sự trong vụ án hình sự.
Bao gồm án phí dân sự sơ thẩm không có giá ngạch và án phí dân sự sơ thẩm có giá ngạch.
Án phí dân sự phúc thẩm đối với trường hợp không có kháng cáo về phần dân sự trong vụ án hình sự.
Như vậy, tòa án đã giải quyết phần dân sự trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Nên bà Trương Mỹ Lan phải chịu án phí dân sự sơ thẩm.
Theo điểm E, mục 1.3, danh mục A ban hành kèm theo nghị quyết trên.
Đối với những tranh chấp dân sự có số tiền trên 4 tỷ đồng.
Thì công thức tính sẽ là 112 triệu đồng.
Cộng với 0,1% của phần giá trị tài sản tranh chấp vượt 4 tỷ đồng.
Trong vụ án này, hội đồng xét xử tuyên bà Trương Mỹ Lan.
Phải bồi hoàn cho ngân hàng SCB dư nợ của 1.243 khoản vay còn lại.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, tương đương số tiền hơn 673.849 tỷ đồng.
Áp dụng với công thức trên, án phí dân sự đối với bà Lan được tính như sau.
Triệu cộng 0,1% của 673.849.
Tỷ trừ đi 4 tỷ đồng bằng 673 tỷ.
Tuy nhiên, theo hồ sơ, bà Trương Mỹ Lan sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956.
Tại tp hcm, 68 tuổi, là người cao tuổi theo luật định.
Từ đây, nhiều người đặt câu hỏi liệu bà Lan có được miễn giảm án phí hay không?
Giải đáp vấn đề này, luật sư Lê Trung Phát, đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Căn cứ nghị quyết số 326 2016 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Án phí bao gồm án phí hình sự, án phí dân sự.
Án phí giải quyết tranh chấp về dân sự, hôn nhân và gia đình.
Kinh doanh, thương mại, lao động và án phí hành chính.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 12, Nghị quyết 326.
Thì người cao tuổi là đối tượng được miễn nộp tiền tạm ứng án phí.
Căn cứ theo quy định tại Điều 2 Luật Người cao tuổi.
Thì người cao tuổi được quy định trong luật này là công dân Việt Nam từ đủ 60 tuổi trở lên.
Như vậy, người cao tuổi thuộc diện được miễn theo điểm D khoản 1 điều 12.
Nghị quyết 326 phải có đơn đề nghị miễn án phí.
Cùng các tài liệu đính kèm theo quy định tại điều 14 của nghị quyết để được miễn án phí.
Theo điều 14 của Nghị quyết 326, đơn đề nghị miễn giảm án phí có các nội dung.
Ngày tháng năm làm đơn, họ tên địa chỉ của người làm đơn.
Lý do và căn cứ đề nghị miễn giảm cùng các tài liệu chứng cứ chứng minh.
Thưa quý vị, bà Trương Mỹ Lan bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt mức án tử hình.
Hình phạt cao nhất trong quy định của pháp luật hiện hành.
Vậy sau phán quyết trên, bà Trương Mỹ Lan còn có cơ hội sống không?
Để có câu trả lời cho vấn đề này, quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Liên quan tới vấn đề trên, một luật sư thuộc đoàn luật sư Tp Hcm cho biết.
Theo khoản 1 điều 40 Bộ luật hình sự năm 2015, tử hình là hình phạt đặc biệt chỉ áp dụng.
Đối với người phạm tội đặc biệt nghiêm trọng thuộc một trong nhóm các tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Xâm phạm tính mạng con người, các tội phạm về ma túy, tham nhũng.
Và một số tội phạm đặc biệt nghiêm trọng khác do Bộ luật Hình sự quy định.
Hiện nay, trong Bộ luật hình sự hiện hành có 18 tội phạm áp dụng hình phạt tử hình.
Trong đó nhóm tội liên quan tới tham nhũng có tội nhận hối lộ và tham ô tài sản.
Có khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo luật sư, trong vụ án này, Tòa án Nhân dân Tp Hcm mới đưa ra phán quyết cấp sơ thẩm.
Và bản án chưa có hiệu lực pháp luật.
Theo quy định pháp luật, trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày tòa tuyên án.
Bà Trương Mỹ Lan có quyền kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Tp hcm.
Để đề nghị xem xét lại phán quyết trên.
Ngoài ra, theo pháp luật tố tụng hình sự hiện hành, trong vòng 7 ngày.
Kể từ bản án có hiệu lực pháp luật.
Bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Phát được gửi đơn xin ân giảm lên Chủ tịch nước.
Đồng tình với quan điểm trên, luật sư Lưu Tấn Anh Toàn, giám đốc công ty luật Lưu Vũ.
Chia sẻ một số trường hợp không áp dụng hình phạt tử hình và không thi hành án tử hình.
Theo ông Toàn, người phạm tội thuộc các trường hợp quy định tại khoản 2.
Điều 40 Bộ luật hình sự hiện hành sẽ không áp dụng mức án tử hình.
Cụ thể, người phạm tội dưới 18 tuổi, phụ nữ có thai, phụ nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Khi phạm tội hoặc khi xét xử, người đủ 75 tuổi trở lên khi phạm tội hoặc khi xét xử.
Bên cạnh đó, luật sư Toàn cũng cho biết không thi hành án tử hình đối với người phụ nữ có thai.
Hoặc phụ nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi, người đủ 75 tuổi trở lên.
Hoặc người bị kết án tử hình về tội tham ô tài sản, tội nhận hối lộ.
Mà sau khi bị kết án đã chủ động nộp lại ít nhất 3 phần tư tài sản tham ô.
Nhận hối lộ và hợp tác tích cực với cơ quan điều tra trong việc phát hiện, điều tra, xử lý tội phạm hoặc lập công lớn.
Với quy định trên, trong tiến trình tố tụng, phúc thẩm, thi hành án tiếp theo.
Bà Lan nộp lại ít nhất 3/4 số tiền đã bị cáo buộc tham ô thì sẽ không bị thi hành án tử hình.
Lúc này căn cứ theo khoản 4, điều 40 Bộ luật hình sự năm 2015, hình phạt tử hình sẽ chuyển xuống chung thân.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án và kết quả thẩm tra tại tòa, hội đồng xét xử cho rằng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và nhiều công ty khác trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận hành vi phạm tội, hội đồng xét xử có đủ cơ sở xác định.
Bà Lan đã nắm giữ cổ phần hơn 91,5% của ngân hàng SCB, nắm quyền chi phối gần như tuyệt đối tại SCB.
Hội đồng xét xử nhận định lời khai của bị cáo Lan và luật sư bào chữa cho rằng bà Lan chỉ nắm 15%, còn lại là của cổ đông nước ngoài.
Và nhờ bạn bè đứng tên là không có căn cứ, không có cơ sở chấp nhận.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo bất chấp quy định của pháp luật, thậm chí giải ngân trước, hợp thức hóa hồ sơ sau.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trở thành người có quyền quyết định cao nhất tại SCB, đủ dấu hiệu về mặt chủ thể có chức vụ quyền hạn của tội tham ô tài sản.
Hội đồng xét xử khẳng định lời bào chữa cho rằng bị cáo Lan không có vai trò gì tại SCB là không có căn cứ, không được tòa chấp nhận.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở xác định các bị cáo phạm vào các tội danh như cáo trạng truy tố.
Hậu quả do bị cáo Lan và đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn với SCB.
Đẩy nhà băng vào tình trạng mất thanh khoản, gây hoang mang cho khách hàng, người dân.
Hành vi của 86 bị cáo mang tính có tổ chức, trong đó Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo hành vi phạm tội.
Do đó tòa cho rằng cần áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất theo Bộ luật hình sự quy định với bị cáo Lan.
Ngoài ra, án tử hình dành cho bị cáo Trương Mỹ Lan và hàng loạt án tù khác dành cho 85 bị cáo còn lại.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh còn kiến nghị nhiều vấn đề quan trọng trong vụ án đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Về trách nhiệm dân sự, xử lý vật chứng, xử lý tài sản kê biên phong tỏa trong vụ án.
Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn cho ngân hàng SCB số tiền gần 673.850 tỷ đồng.
Buộc bị cáo Dương Tấn Trước, sinh năm 1983, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Tường Việt.
Phải bồi hoàn tiếp cho ngân hàng SCB hơn 692 tỷ đồng.
Buộc bị cáo Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1982, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Dầu khí Phương Đông.
Và công ty dầu khí Đông Phương phải bồi hoàn lại 443 tỷ đồng cho ngân hàng SCB.
Chuyển số tiền 300 tỷ mà ông Nguyễn Văn Hảo đã nộp khắc phục cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho ngân hàng SCB.
Để khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Buộc bị cáo Nguyễn Cao Trí, sinh năm 1970, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang, nộp lại số tiền 1.000 tỷ đồng.
Bị cáo Dương Tấn Trước phải nộp lại số tiền hơn 2.204 tỷ đồng.
Số tiền này sẽ được khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Tịch thu 4,8 triệu USD đã thu của bị cáo Đỗ Thị Nhàn, sinh năm 1966.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Và buộc bị cáo phải nộp tiếp số tiền Việt Nam đồng tương đương với 400.000 USD để tịch thu sung vào ngân sách nhà nước.
Giao cho ngân hàng SCB tiếp tục quản lý, xử lý đối với 1.122 mã tài sản đang được thế chấp cho ngân hàng SCB.
để đảm bảo ngân hàng scb sẽ được thay đổi
243 khoản vay, hợp đồng tín dụng cho nghĩa vụ nợ trong vụ án.
Buộc công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882 tỷ đồng.
Công ty cổ phần địa ốc Hồng Phát phải nộp lại số tiền 2.355 tỷ đồng.
Công ty Phú An, bà Phan Thị Phương Thảo nộp lại số tiền 145 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC.
Công ty trách nhiệm hữu hạn MTV phát triển và kinh doanh nhà hoàn trả số tiền 400 tỷ đồng.
Công ty cổ phần TNH Hạ Long và công ty Âu Lạc nộp lại số tiền 6.095 tỷ đồng.
Để đảm bảo thực hiện nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Tiếp tục kê biên đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Giao cho C03 Bộ Công an để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý liên quan đến hành vi sai phạm.
Của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Hiển.
Giao C03 Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Giao lại 143 bản giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tái định cư tại xã An Nhật Tân.
Huyện Tân Trụ, tỉnh Long An của Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Sau phiên tòa sơ thẩm, ngoài mức án cho 86 bị cáo, hội đồng xét xử cũng kiến nghị.
Đề nghị cơ quan chức năng làm rõ trong quá trình điều tra vụ án ở giai đoạn 2.
Cũng như kiến nghị với cơ quan quản lý nhà nước.
Liệu những góc khuất này sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn 2 của đại án rúng động này?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.